Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 4 ngày, dự báo trước sẽ có một lượng lớn khách du lịch đổ về Nha Trang tham quan nghỉ dưỡng, khiến tình hình trật tự an toàn giao thông tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Bởi vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an Khánh Hòa đã chủ động tham mưu, triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an toàn giao thông để nhân dân và du khách có một kỳ nghỉ lễ vui tươi, an toàn.
Du lịch biển đảo là một trong những sản phẩm hấp dẫn, thu hút nhiều du khách khi đến với Nha Trang, Khánh Hòa.
Mặc dù trên địa bàn có mưa rải rác do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, nhưng ngay trong ngày nghỉ lễ thứ hai, hàng nghìn du khách vẫn đổ về bến cảng du lịch đi tham quan các đảo trên vịnh Nha Trang.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến thủy nội địa, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã tăng cường công tác kiểm tra tại các đầu bến.
Trong đó tập trung kiểm tra về điều kiện kỹ thuật và trang thiết bị an toàn của các phương tiện tham gia chở khách trước khi rời bến.
Kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm, nhất là các phương tiện không đăng ký đăng kiểm kỹ thuật, chở quá tải, chở quá số người quy định.
Quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng lồng ghép tuyên truyền nhắc nhở chủ phương tiện và du khách chấp hành nghiêm các quy định bảo đảm an toàn giao thông đường thủy, nhất là trong điều kiện thời tiết diễn biến xấu như hiện nay.

Trên tuyến giao thông đường bộ, để bảo đảm cho các tuyến đường chính ở Nha Trang không xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ khi số phương tiện lưu thông gia tăng đột biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí các tổ công tác.
Chia ca đứng chốt tại những nút giao thông trọng điểm để điều hòa, hướng dẫn giao thông, đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm những hành vi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông. Lực lượng sẽ tăng cường các cái tổ tuần tra kiểm soát lưu động, rồi bố trí các cái thời điểm phù hợp để điều hòa, hướng dẫn giao thông tại các cái nút giao thông.

Tập trung xử lý chống đua xe trái phép, rồi chống ùn tắc giao thông trong những ngày lễ, rồi là phối hợp công an các đơn vị địa phương kiểm tra nồng độ cồn và chất ma túy tất cả các phương tiện lưu thông trên đường.
Thời gian qua, các đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp để kích cầu du lịch sau một thời gian dài bị ngưng trệ do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Cùng với các lực lượng khác, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh cũng đang căng mình thực hiện nhiệm vụ nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và du khách, hạn chế thấp nhất các vụ tai nạn giao thông xảy ra trong những ngày nghỉ lễ.
Do bé trai hiếu động khi đi xem pháo hoa nên đã bị lạc cha mẹ, khiến lực lượng cảnh sát phải phát loa hàng giờ đồng hồ tìm người thân.
Hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân bế đứa trẻ đi tìm người thân cho bé khiến nhiều người cảm thấy ấm áp.
Vụ việc xảy ra vào đêm ngày hôm qua 30 tháng 4 tại quận 1, thời điểm thành phố Hồ Chí Minh đang chuẩn bị tổ chức bắn pháo hoa mừng ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Thời điểm khoảng 21 giờ cùng ngày, trong lúc làm nhiệm vụ tại đường Tôn Đức Thắng, Hàm Nghi, gần điểm bắn pháo hoa hầm sông Sài Gòn.
Thiếu tá Đinh Minh Vương, đội tuyên truyền phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp Hồ Chí Minh nhận được tin báo có một bé trai khoảng 2 tuổi bị lạc gia đình.
Thiếu tá Vương nhanh chóng đến chỗ đứa bé đang được người dân chăm sóc để xác minh thông tin.
Do hoảng sợ nên bé trai không thể nói được tên ba mẹ của mình.
Sau đó đồng chí Vương đã sử dụng loa cầm tay để phát thông báo tìm người thân.
Còn thiếu tá Tuyến bế bé trai đi dọc theo đường Tôn Đức Thắng và ngược lại đọc loa để tìm kiếm người thân của bé.
Tuy nhiên, đến khi màn pháo hoa kết thúc, cảnh sát mới tìm được cha mẹ của bé trai.
Khi nhìn thấy con, người mẹ và người cha đứa trẻ khóc nghẹn và liên tục cảm ơn các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tin an ninh trật tự cập nhật, Công an thị xã Bến Cát tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hai đối tượng.
Trương Đình An, 21 tuổi, quê Con Tum và Nguyễn Thanh Thảo, cầm đầu, tự là Ti Mập, 30 tuổi.
Ngụ phường Bình Hòa, thành phố Thuận An để điều tra hành vi mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Nguyễn Thanh Thảo vận chuyển ma túy.
Từ địa phương khác đến địa bàn thị xã Bến Cát để tiêu thụ.
Đến tối ngày 21 tháng 4, khi Thảo và An thuê xe taxi di chuyển từ thành phố Thuận An về khu phố 3.
A, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát để giao ma túy thì bị công an bắt giữ.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ gần 1 viên ma túy dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn.
Một tờ tiền được gấp lại bên trong chứa ketamin.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An, lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ một túi ni lông chứa ketamin cùng 7 viên đạn.
An và Thảo khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ nhân thân lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thuê vận chuyển từ thành phố Thuận An về thị xã Bến Cát với giá là 10 triệu đồng.
Công an xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện và bắt giữ thành công.
Đối tượng truy nã nguy hiểm đang lẩn trốn ở khu vực biên giới Việt Nam Campuchia.
trần văn nghĩa sinh năm hai nghìn chín
Năm 1999, trú tại xã Thường Thới Hậu A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đang bị truy nã về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Được biết đối tượng Nghĩa đang bị điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trong quá trình cho tại ngoại để điều tra.
Thì đối tượng bỏ trốn nên công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương ra quyết định truy nã.